Trung Quốc đại lục lần đầu tiên không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới nào trong ngày 18 tháng 3.
Riêng tại tỉnh Hồ Bắc, không có ca nhiễm bệnh mới nào trong 13 ngày qua.
Tại các khu vực ở ngoài thành phố Vũ Hán.
Bên cạnh đó, tỉnh này cũng không có trường hợp bệnh nhân nghi nhiễm mới nào trong 2 ngày liên tiếp.